Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp đại sứ Thụy Điển tại Việt Nam.
Fredrik Holmberg tới chào nhân kết thúc nhiệm kỳ tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng đại sứ đã có nhiệm kỳ rất thành công tại Việt Nam.
Với hoạt động thiết thực trên nhiều lĩnh vực, góp phần thúc đẩy quan hệ hai nước Việt Nam Thụy Điển.
Đại sứ cho biết hiện làn sóng các doanh nghiệp Thụy Điển quan tâm tới Việt Nam rất rõ.
Và mong muốn đầu tư tại Việt Nam trong nhiều lĩnh vực.
Thụy Điển cũng nhận thấy ngày càng nhiều doanh nghiệp Việt Nam quan tâm đến thị trường nước này.
Thủ tướng mong muốn chính phủ Thụy Điển tiếp tục thúc đẩy hợp tác giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực.
Nhất là thương mại và đầu tư.
Nhân dịp này, Thủ tướng gửi lời thăm hỏi đến Thủ tướng Thụy Điển và mong muốn chào đón Thủ tướng Thụy Điển thăm Việt Nam.